Lực lượng chức năng đã tìm thấy hai thi thể trong vụ lật thuyền trên sông Tranh đoạn qua phường Hà An.
Thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh khiến 4 người mất tích.
Thủ tướng Chính phủ có công điện chỉ đạo tập trung khắc phục sự cố.
Thủ tướng Chính phủ gửi lời thăm hỏi chia buồn sâu sắc nhất đến thân nhân các gia đình người bị nạn.
Yêu cầu Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Ninh và các cơ quan có liên quan tiếp tục huy động lực lượng.
Phương tiện cần thiết để tập trung tìm kiếm những người còn mất tích với tinh thần khẩn trương nhất.
Kịp thời nhất, chỉ đạo cơ quan chức năng khẩn trương xác minh, điều tra cụ thể nguyên nhân sự cố.
Làm rõ trách nhiệm để kịp thời rút kinh nghiệm và xử lý nghiêm các sai phạm nếu có.
Thủ tướng chỉ đạo các bộ Giao thông Vận tải, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Bộ Công an theo chức năng quản lý nhà nước được giao.
Chủ động chỉ đạo các địa phương trong cả nước và cơ quan chức năng tăng cường hướng dẫn.
Tuyên truyền, kiểm tra, đôn đốc các chủ phương tiện tàu thuyền, bao gồm cả tàu thuyền du lịch.
Đánh cá và vận tải triển khai công tác đảm bảo an toàn cho người, phương tiện hoạt động trên sông, trên biển.
Tính đến 16 giờ chiều nay, có 4 thi thể trong vụ chìm xà lan chở đá hộc.
Ở vùng biển Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi được tìm thấy.
Tuy nhiên, theo Cảng vụ Hàng hải tỉnh Quảng Ngãi, cả 4 nạn nhân đều nằm ngoài danh sách.
Các thuyền viên đăng ký xuất bến.
Tại cảng Kỳ Hà, tỉnh Quảng Nam, làm việc với các cơ quan chức năng.
Ông Nguyễn Minh Tuấn, chủ tàu kéo và xà lan bị chìm cho biết đơn vị đang thực hiện hợp đồng.
Chở đá hộc từ Kỳ Hà ra đảo Lý Sơn cho công ty trách nhiệm hữu hạn Lý Tuấn, tỉnh Quảng Ngãi.
Để xây dựng công trình đê chắn sóng.
Đến nay chưa thể xác định được chính xác là có bao nhiêu thuyền viên lúc tàu kéo và xà lan gặp nạn.
Nên việc tìm kiếm rất khó khăn.
Sau khi sự cố nghiêm trọng xảy ra, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải đã có mặt tại tỉnh Quảng Ngãi.
Chỉ đạo các lực lượng nỗ lực tìm kiếm các nạn nhân mất tích.
Tòa nhân dân tỉnh Quảng Nam đã mở phiên tòa xét xử 40 bị cáo liên quan đường dây tín dụng đen.
Qua các ứng dụng trên mạng xã hội, quy mô hơn 20.000 tỷ đồng.
Theo cáo trạng, từ năm 2018 đến nay, Lu Wang, Li Xiaohu, Wu Jichao và nhiều đối tượng quốc tịch Trung Quốc khác.
Đến Việt Nam để tổ chức hoạt động cho vay lãi nặng thông qua các ứng dụng hoặc các đường link website do các đối tượng này tạo ra.
Các đối tượng này đã thông qua đối tượng Nguyễn Chánh Thiên trực tiếp thuê nhiều người Việt Nam.
Đứng tên thành lập các pháp nhân thương mại ảo, công ty ma, tuyển dụng nhân sự, tổ chức hoạt động cho vay với lãi nặng.
Các đối tượng sử dụng hàng nghìn tài khoản ngân hàng để luân chuyển dòng tiền qua lại.
Nhằm mục đích sửa tiền qua bất động sản, chuyển tiền trái phép ra khỏi lãnh thổ Việt Nam.
Qua 2 ngày xét xử, Tòa Nhân dân tỉnh Quảng Nam tuyên án bị cáo Lu Wang 21 tháng tù về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Và 11 năm tù về tội rửa tiền.
Bị cáo Wu Jichao bị tuyên 15 tháng tù về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và 10 năm tù về tội rửa tiền.
Bị cáo Li Xiao Hu lĩnh mức án 18 tháng tù về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Các bị cáo còn lại bị tuyên án từ 9 tháng tù treo cho đến 18 tháng tù giam.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Ninh Bình đã ra quyết định khởi tố tạm giam Vũ Minh Tiến.
Chú huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình về tội tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Trước đó, trong quá trình đến đòi nợ và xảy ra xô xát với Trần Văn Nam ở xã Gia Phong, huyện Gia Viễn.
Tiến đã sử dụng súng ngắn dạng súng côn bắn lên trời ba phát gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Sau đó Tiến đến cơ quan công an đầu thú. Quá trình làm việc, Tiến khai.
Mua khẩu súng trên và 6 viên đạn qua mạng xã hội, sau đó mang đến nhà Trần Văn Nam và gây án.
Tòa nhân dân tỉnh Bắc Kạn đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự về tội tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Đối với bị cáo Đoàn Ngọc Khiêm, chú xã Hưng Đạo, thành phố Cao Bằng.
Theo cáo trạng, sau khi Đoàn Ngọc Khiêm nhận được điện thoại của một người đàn ông tên là Hùng.
Qua ứng dụng Zalo về việc thuê chở người Trung Quốc từ Cao Bằng về Hà Nội với giá là 15.
Triệu đồng tiền công, dù biết rõ khách là những người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Không có hộ chiếu và giấy tờ nhập cảnh lưu trú tại Việt Nam.
Khi Khiêm điều khiển xe ô tô chở theo ba người đàn ông Trung Quốc theo đường quốc lộ 3.
Đến địa phận thôn Thác Giềng, phường Xuất Hóa, thành phố Bắc Cạn.
Thì công an tỉnh Bắc Kạn dừng xe kiểm tra, phát hiện và lập biên bản sự việc.
Hội đồng xét xử đã xử phạt bị cáo Đoàn Ngọc Khiêm 15 tháng tù.
Nhưng cho hưởng án treo, thời gian thử thách là 30 tháng, phạt bổ sung 10 triệu đồng, sung quỹ nhà nước.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị. Ngày 23 tháng 4, Công an quận 11 thành phố Hồ Chí Minh đang củng cố hồ sơ xử lý Trần Hữu Thành.
Sinh năm 2001, ngụ tại quận Tân Bình về hành vi vận chuyển, tàng trữ, buôn bán hàng hóa giả mạo nhãn hiệu.
Trinh sát công an quận 11 phát hiện và bắt quả tang Thành chở trên xe bao tải nghi vấn nên chặn kiểm tra.
Công an thu giữ 2.400 bình xịt dầu chống rỉ sét RP7 loại 350 gram nhãn hiệu Celis và không có hóa đơn chứng từ.
Kết quả điều tra xác minh, Công an quận 11 xác định hàng hóa nêu trên là hàng hóa giả mạo nhãn hiệu.
Được quy định tại Nghị định số 99/2013 NDCP được sửa đổi bổ sung bởi Nghị định số 126/2021 NDCP.
Quy định xứ phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực sở hữu công nghiệp.
Làm việc với cơ quan chức năng, đối tượng Thành khai nhận đã mua toàn bộ số hàng hóa giả mạo nhãn hiệu nêu trên.
Từ công ty trách nhiệm hữu hạng Sunwell Industrial, địa chỉ số 27 đường 3A, cư xá Bình Thới, phường 8, quận 11.
Sau đó bán cho khách hàng kiếm lời.
Hiện đối tượng Thành và công ty trách nhiệm hữu hạn Sunwell Industrial đã bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đang truy bắt đối tượng Phạm Bá Anh, sinh năm 1963.
Có hộ khẩu thường trú tại phường Tân Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai về tội trốn thuế.
Công an tp Hcm xác định Phạm Bá Anh là giám đốc công ty gỗ Bá Anh.
Thông qua bị can Nguyễn Thị Thu Hiếu, từ quý 1 năm 2018 đến quý 1 năm 2021 đã mua 197 tờ hóa đơn giá trị gia tăng.
Với tổng giá trị trước thuế gần 14 tỷ đồng để cho công ty gỗ Bá Anh hợp thức hóa hàng hóa trôi nổi.
Kê khai báo cáo thuế nhằm trốn số tiền thuế giá trị gia tăng phải nộp gần 1,4 tỷ đồng.
Hành vi của Phạm Bá Anh đã cấu thành tội trốn thuế.
Kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 1 tháng 5 năm nay, người dân được nghỉ 5 ngày.
Dự báo nhu cầu đi lại sẽ tăng cao.
Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu các đơn vị không để hành khách không có phương tiện vận chuyển và bị lợi dụng tăng giá vé trong dịp này.
Sở Giao thông Vận tải thành phố đã có buổi họp khẩn yêu cầu các phòng, đơn vị trực thuộc sở tăng cường công tác kiểm tra.
Về công tác hạ tầng giao thông như biển báo, vạch sơn, hệ thống đèn tín hiệu giao thông để sửa chữa kịp thời.
Các bất cập và khiếm khuyết trong hệ thống hạ tầng giao thông đô thị, đặc biệt là khu vực trung tâm và các cửa ngõ, các tuyến đường trục chính.
Về hoạt động đường thủy nội địa, chủ động phối hợp các cơ quan chức năng liên quan trong công tác kiểm tra các điều kiện an toàn.
Bảo đảm hoạt động cảng, bến thủy nội địa và bến khách ngang sông.
Sở cũng chỉ đạo thanh tra giao thông bố trí nhân sự phối hợp với cảnh sát giao thông cùng các cơ quan chức năng khác kiểm tra việc chấp hành.
Các quy định về đảm bảo an toàn giao thông trong kinh doanh vận tải đường bộ và đường thủy nội địa, quản lý kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ.
Và bến bãi đổ xe, kiểm tra, xử lý các trường hợp vi phạm hành lang an toàn giao thông, đảm bảo an toàn giao thông, an ninh trật tự.
Ở khu vực bến và xung quanh bến xe.
Yêu cầu đặt ra là không để hành khách có nhu cầu đi lại không có phương tiện vận chuyển, không để xảy ra tình trạng chèn ép giá, lợi dụng tăng giá không đúng quy định.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự trong nước cập nhật.
Sáng nay, Tòa Nhân dân tp Hồ Chí Minh tuyên án sơ thẩm trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong vụ án này, ba bị cáo gồm ông Trần Quý Thanh, hai con gái Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích.
Bị xét xử với cáo buộc cho nhiều người vay tiền dưới hình thức hợp đồng chuyển nhượng tài sản rồi chiếm đoạt tổng giá trị 1.048 tỷ đồng.
Qua hồ sơ vụ án và căn cứ vào lời khai của các bị cáo, người liên quan, hội đồng xét xử nhận định có đủ cơ sở để xác định.
Từ năm 2019 đến năm 2020, bị cáo Thanh và hai con gái thông qua môi giới đã cho ông Lâm Sơn Hoàng, Nguyễn Huy Đông, Nguyễn Văn Trung và bà Đặng Thị Kim Oanh vay tiền với lãi suất là 3% một tháng.
Bị cáo Trần Quý Thanh là người trực tiếp làm việc, trao đổi với người vay tiền, môi giới, rồi thông báo với hai con là Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích nên phải chịu trách nhiệm chính.
Chịu trách nhiệm tiếp theo là Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích, các bị cáo che giấu việc vay tài sản bằng ký hợp đồng vốn góp có biến động sang tên, chuyển nhượng, thậm chí khởi kiện tranh chấp ra tòa. Bị hại khi chuẩn bị đủ tiền thì bị cáo lấy lý do không trả lại tài sản.
Cả ba bị cáo trong vụ án là ông Trần Quý Thanh, Trần Ngọc Bích và Trần Uyên Phương được hội đồng xét xử ghi nhận các tình tiết giảm nhẹ như có nhân thân tốt, phạm tội lần đầu, có đóng góp cho phát triển kinh tế xã hội, tạo việc làm cho hàng nghìn người lao động.
Từ các nhận định trên, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trần Quý Thanh 8 năm tù, Trần Uyên Phương 4 năm tù, riêng bị cáo Trần Ngọc Bích bị tuyên phạt 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo. Sáng nay ngày 25 tháng 4,